Chiều ngày hôm qua, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bàn giao đối tượng Yang Xianfei.
Quốc tịch Trung Quốc cho Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an để hoàn thiện các thủ tục trục xuất đối tượng, bàn giao cho Công an Trung Quốc.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh phối hợp với Công an quận Bình Tân và một số đơn vị có liên quan đã tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện Yang Xianfei.
Hiện đang thuê nhà sống tại quận Bình Tân, có nhiều hành vi vi phạm pháp luật Việt Nam.
Như hoạt động không đúng mục đích, sử dụng chứng nhận tạm trú ở Việt Nam quá thời hạn cho phép.
Quá trình củng cố hồ sơ, lực lượng công an phát hiện Yang Xianfei là đối tượng bị công an Trung Quốc ra quyết định truy nã quốc tế về tội tổ chức đưa người xuất nhập cảnh trái phép.